Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Như Phương, sinh năm 1991.
Trú tại xã Đá Bạc, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, tội làm, phát tán, tuyên truyền thông tin.
Tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, đầu năm 2016, Phương thường xuyên truy cập vào các tài khoản Facebook của các đối tượng phản động.
Để xem các video clip, hình ảnh, tài liệu, bài viết có nội dung tuyên truyền xuyên tạc chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Phương tham gia vào nhóm No You Sài Gòn và Văn phòng Công lý Hòa Bình.
Cùng nhiều đối tượng chống đối tổ chức biểu tình, phát tán tài liệu có nội dung xấu.
Sau đó Phương sử dụng Facebook của mình đăng tải lên các tài liệu, video clip, hình ảnh có nội dung phản động.
Tuyên truyền, xuyên tạc chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, Nhà nước.
Có lời nói xúc phạm danh dự, uy tín, nhân phẩm của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Như Phương 5 năm tù về tội.
Làm phát tán, tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.